Thực hiện nghị quyết số 54 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2023, đưa nội dung này vào nghị quyết chung của kỳ họp thứ tư. Hôm nay tại tỉnh Tây Ninh, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia phối hợp tổ chức hội nghị hợp tác củng cố an ninh trật tự tuyến biên giới giữa Công an Nhân dân Việt Nam và Công an Quốc gia Campuchia. Đồng chủ trì hội nghị có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam và ngài Thống tướng Nét Savoeun, Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng Nhân dân, Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Campuchia. Hội nghị nhằm triển khai kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Campuchia về hợp tác bảo đảm an ninh trật tự của hai nước trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp, trực tiếp tác động đến an ninh trật tự tuyến biên giới hai nước Việt Nam Campuchia.
Tại hội nghị, đại diện công an một số đơn vị địa phương của hai bên đã đánh giá về quan hệ phối hợp hiệu quả trong trao đổi thông tin và đấu tranh phòng chống các loại tội phạm ở khu vực biên giới.
Chủ động phối hợp chặt chẽ, giải quyết kịp thời các vấn đề phát sinh, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Qua đó trao đổi những tồn tại vướng mắc, đề ra các giải pháp góp phần đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới giữa hai nước.
Củng cố và vun đắp thêm mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam, Campuchia và quan hệ hợp tác giữa hai lực lượng công an.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị lực lượng công an hai nước, trực tiếp là công an các tỉnh giáp biên hai nước.
Tiếp tục xây dựng kế hoạch, triển khai có hiệu quả các văn bản pháp lý đã được ký kết giữa hai nhà nước và giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Campuchia.
Tăng cường trao đổi thông tin về phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội, nhất là tội phạm về ma túy, mua bán người, sử dụng công nghệ cao, môi giới xuất cảnh trái phép nhằm kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Đồng thời tăng cường tuần tra tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân khu vực biên giới, tôn trọng độc lập chủ quyền, pháp luật và phong tục tập quán của mỗi nước, chấp hành nghiêm quy chế quản lý biên giới.
Hai bên thống nhất tăng cường phối hợp đảm bảo an ninh an toàn năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2022 và các sự kiện quan trọng. Thưa quý vị, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm nay được tổ chức từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10 năm 2022 tại thành phố Cần Thơ với tiêu chí chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện.
Vào lúc 20 giờ tối nay, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ chính thức khai mạc và được truyền hình trực tiếp trên kênh INTV và Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Cần Thơ.
Trước giờ khai mạc, trong sáng ngày hôm nay, đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn đại biểu tham dự Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 đã đến dâng hương tại đền thờ các vua Hùng tại thành phố Cần Thơ.
Đoàn đại biểu bao gồm 74 đơn vị tham gia, trong đó có 66 đơn vị thuộc công an các tỉnh thành địa phương, 8 đoàn là các cơ quan báo chí truyền thông ngoài công an nhân dân.
Tại đây, đoàn đã thành kính dâng hương tưởng nhớ tri ân các bậc tiền nhân đã có công dựng nước, đồng thời bày tỏ quyết tâm phát huy truyền thống hào hùng của cha ông.
Tiếp tục đoàn kết, năng động, sáng tạo, chung sức đồng lòng xây dựng đất nước giàu mạnh.
Sau lễ dâng hương, đoàn đại biểu đã tham quan khu trưng bày các hiện vật gắn liền với lịch sử nước nhà.
Sáng cùng ngày, Ban tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 đã họp ban tổ chức, ban giám khảo và các trưởng đoàn tham dự liên hoan.
Sau khi nghe báo cáo, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ ghi nhận đánh giá cao tinh thần trách nhiệm, sự chủ động kịp thời trong công tác chuẩn bị của ban tổ chức.
Nhất là Công an thành phố Cần Thơ, Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong điều kiện thời tiết không mấy thuận lợi, triều cường trên diện rộng.
Nhưng đã kịp thời khắc phục mọi khó khăn để có phương án chuẩn bị tốt nhất cho liên hoan.
Để liên hoan thành công tốt đẹp, Thứ trưởng đề nghị các đơn vị tiếp tục tập trung, đoàn kết, thống nhất và tôn trọng công tác chuẩn bị của ban tổ chức, không để phát sinh các tình huống bất ngờ.
Tin tưởng Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ thành công tốt đẹp, ghi dấu ấn sâu đậm trong lòng mỗi đại biểu, khách quý và khán thính giả cả nước về một kỳ liên hoan chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện.
Ngay sau buổi họp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã kiểm tra công tác chuẩn bị tại các địa điểm diễn ra Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022 là ngày hội vô cùng đặc biệt với những người làm truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Không chỉ là một cuộc thi, đây còn là nơi để cán bộ làm công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân trao đổi kiến thức, kinh nghiệm, góp phần phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Không khí của một cuộc thi dường như đã nhường lại cho những lời hỏi thăm, câu chào thân thiết từ những người đồng nghiệp lâu ngày gặp mặt.
Sau 3 năm bị gián đoạn bởi yếu tố khách quan như dịch bệnh, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân được tổ chức định kỳ 2 năm một lần buộc phải dời lại.
Thật ra thì đối với mình thì mình 2 năm một lần là mình thấy rất là nôn nao để mà tham dự, mà hôm nay tới 3 năm thì thấy mình rất là hào hứng khi mà được về tham gia tại Cần Thơ lần này.
Trong thời gian qua thì các cái tác phẩm thì nội dung của các tác phẩm thì xoay quanh về cái vấn đề.

Dân. Không chỉ dừng lại ở một liên hoan báo chí mang tính chuyên ngành, với những người tham dự liên hoan lần này.
Đây còn là dịp để những người làm báo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân gặp nhau.
Trao đổi chương trình, hợp tác sản xuất, cập nhật xu hướng phát triển của báo chí để hướng tới phục vụ khán giả tốt hơn.
Chúng tôi đã chuẩn bị rất kỹ vì đây là một cái sinh hoạt chính trị của giới truyền thông.
Nói chung và của truyền thông Công an Nhân dân nói riêng.
Có thể nói là công tác tổ chức đã được lên phương án và chuẩn bị.
Từ nhiều tháng nay, đặc biệt là trong cái nội dung truyền thông liên hoan.
Truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Thì các cái hoạt động bên lề là những hoạt động rất ý nghĩa.
Đặc biệt là những hoạt động liên quan đến chuyển đổi số.
Như các bạn biết thì chuyển đổi số là một trong những xu thế.
Và là nhiệm vụ hàng đầu đặt ra trong giai đoạn phát triển kinh tế số trong giai đoạn hiện nay.
Thế thì việc các hội thảo có liên quan đến chuyển đổi số.
Và áp dụng và ứng dụng các.
Công nghệ nền tảng chuyển đổi số trong hoạt động truyền thông, trong hoạt động truyền thông nói chung.
Và của truyền thông công an nhân dân nói riêng.
Và đặc biệt là làm tốt công tác tuyên truyền không những cho truyền thông của Bộ Công an.
Mà là cho công an tất cả các đơn vị và địa phương trong toàn quốc.
Đấy là mục tiêu hướng tới của truyền thông Công an Nhân dân.
Sau kỳ liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ ba.
Được tổ chức năm 1998 tại Cần Thơ.
Năm nay, Liên hoan truyền hình.
Phát thanh Công an Nhân dân năm 2022 đã quay trở lại tổ chức tại thành phố này.
Công an thành phố Cần Thơ đồng hành cùng ban tổ chức liên hoan.
Để liên hoan thành công rực rỡ.
Ghi đậm dấu ấn của lực lượng làm công tác truyền hình phát thanh công an nhân dân trong cả nước.
Thời gian mà diễn ra cái liên hoan.
Thì đúng vào cái thời điểm tháng 9 tháng 10.
Âm lịch của mùa nước nổi.
Do đó công tác phối hợp tổ chức của công an thành phố.
Với ban tổ chức của bộ thì gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với tinh thần quyết tâm cao.
Thì Công an thành phố Cần Thơ và ban tổ chức.
Sẽ hoàn thành tốt cái chương trình của liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2022 được tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Đây là cũng là niềm vinh dự và là nhiệm vụ.
Để công an thành phố Cần Thơ hoàn thành tốt trong cái năm 2000.
Bên lề các hoạt động chính của liên hoan.
Một số cuộc hội thảo và hoạt động giao lưu nghề nghiệp.
Cũng sẽ được tổ chức.
Với hơn 30 năm kinh nghiệm và 12 kỳ liên hoan đã diễn ra thành công.
Kỳ liên hoan năm nay sẽ tiếp tục tìm kiếm và tôn vinh những phần thể hiện tốt nhất.
Những tác phẩm xuất sắc nhất của những người làm báo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Vâng, và chỉ còn ít phút nữa thôi thì Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2022 sẽ chính thức khai mạc.
Không khí tại đây lúc này như thế nào?
Mời quý vị cùng gặp gỡ phóng viên Huyền Nhung của chúng tôi ngay sau đây.
Vâng, xin chào trường quay, xin chào quý vị khán giả.
Tôi đang có mặt tại hội trường lớn của Đại học Cần Thơ.
Nơi đây ít phút nữa thôi sẽ diễn ra lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Và sau 3 năm bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19.
Thì năm nay sau 3 năm thì liên hoan mới diễn ra tại Cần Thơ.
Và mọi người ở đây đều có chung một tâm trạng rất là háo hức, vui mừng.
Khi được gặp lại đồng nghiệp cũng như được hòa chung không khí của một ngày hội dành.
Dành cho những người làm báo Công an Nhân dân.
Và để giúp quý vị có thể hình dung rõ hơn về không khí tại đây lúc này.
Đứng cạnh tôi đây là Trung tá Đỗ Thành Sự, là đại diện công an địa phương.
Đã tham dự liên hoan từ rất sớm.
Và đồng chí sẽ có một đôi lời chia sẻ để giúp quý vị và khán giả.
Có thể hình dung rõ hơn về không khí tại đây lúc này.
Vâng, thưa đồng chí, tôi cũng như là rất nhiều người có mặt ở đây.
Đã cảm nhận rất gần cái không khí của ngày liên hoan của chúng ta đã mong chờ từ rất lâu rồi.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ một vài cảm xúc của đồng chí.
Cũng như những tác phẩm mà đồng chí gửi đến với liên hoan lần này ạ?
Lúc này đây thì chúng tôi rất là hào hứng và phấn khích.
Chỉ còn vài phút nữa là cái khai mạc.
Thì khi khai mạc là cái tiền đề trong những cái liên hoan mà chúng tôi rất mong đợi.
Và trong cái liên hoan này, những giờ khai mạc này.
Chúng tôi đã gặp các đồng nghiệp mà bấy lâu nay chúng tôi không gặp.
Và đặc biệt là đợt dịch vừa rồi.
Vì thế mà chúng tôi rất vui, phấn khởi.
Vậy thì những tác phẩm đồng chí gửi gắm đến liên hoan lần này là gì ạ?
Công an tỉnh Quảng Ngãi chúng tôi tham gia là 7 tác phẩm.
Cái 7 tác phẩm chúng tôi là cái chủ đề ngoài cái đặc sản của vùng miền Quảng Ngãi.
Như vùng miền núi và biển đảo.
Thì vì nó về những cái hủ tục hay là ngư dân bám biển.
Thì chúng tôi cũng đem đến những cái hình ảnh về những cái hình ảnh công an ở cơ sở.
Hình ảnh những lực lượng công an địa phương phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là cái phòng chống thiên tai.
Để mà cho cái địa phương cả nước cũng như tham gia nó đủ màu sắc.
Vậy thì đồng chí.
Có chia sẻ một vài điều về kỳ vọng liên hoan lần này ạ.
Đối với chúng tôi là những người làm truyền hình Công an Nhân dân cả nước.
Rất mong mỏi ra muốn những cái kỳ liên hoan để mà đến hẹn lại lên.
Để gặp nhau, để mà trao đổi, giao lưu, học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm.
Đặc biệt là qua những kỳ liên hoan, chúng tôi sẽ chia sẻ học hỏi thêm.
Những cái cách làm những cái tác phẩm mà có chất lượng cao.
Để sau đó chúng tôi để về phục vụ làm tốt công tác tuyên truyền.
Và trong cái kỳ liên hoan này.
Chúng tôi sẽ mong muốn hơn nữa để mà được về vùng đất miền Tây.
Đặc biệt là vùng đất Cần Thơ, nơi mà đất khách yêu người.
Cũng như là vùng đất của tụi mấy là gạo trắng nước trong.
Thưa đồng chí, rõ ràng là những cái nhiệm vụ tuyên truyền của chúng ta.
Trọng tâm là về vấn đề an ninh trật tự cũng như là những hình ảnh.
Về người chiến sĩ công an nhân dân, những gương người tốt việc tốt.
Đã được các đồng chí phản ánh hàng ngày, hàng giờ trên kênh sóng của ANTV.
Cũng như kênh sóng của các đài phát thanh truyền hình trung ương.
Cũng như địa phương và xin chúc cho đồng chí cũng như là các đồng chí.
Trong đơn vị của mình tiếp tục hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Cũng như là tiếp tục cái ngọn lửa đam mê dành cho nghề báo.
Và sau đây xin trở lại trường quay với phần trình bày tiếp theo.
Của các biên tập viên.